Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cũng đã tham dự lễ kỷ niệm 60 năm xây dựng.
Phát triển Công ty Điện lực Nghệ An và lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu và các thế hệ cán bộ công nhân viên, người lao động điện lực Nghệ An.
Đã ôn lại chặng đường suốt 60 năm qua với những nỗ lực kết quả đạt được.
Đóng góp tích cực cho công cuộc phát triển kinh tế và xã hội trên địa bàn.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhưng công ty điện lực Nghệ An đã nỗ lực không ngừng hoàn thành tốt.
Mọi chỉ tiêu kế hoạch do Tổng công ty Điện lực miền Bắc giao, bảo đảm cấp điện an toàn đầy đủ.
Ổn định với chất lượng dịch vụ ngày càng cao.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Cho công ty điện lực Nghệ An và trao huân chương lao động hạng ba cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác.